Các lực lượng đã thiết lập đường băng cản lửa cách khu dân cư hơn 500 mét, đủ an toàn để lửa không lan đến nhà dân.
Hiện khu rừng ở xóm 6 xã Diễn Lợi, huyện Diễn Châu vẫn còn cháy nhỏ.
Lực lượng vũ trang cùng với các địa phương phát huy tối đa phương châm 4 tại chỗ để nỗ lực dập lửa một cách triệt để.
Theo thống kê chưa đầy đủ, khoảng 40 hecta diện tích rừng bao gồm thông và keo tại huyện Diễn Châu và Yên Thành đã bị cháy rụi.
Hiện nay đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, tàn tro tại nhiều khu vực vẫn cháy âm ỉ.
Trong khi lượng thực bì dày, thời tiết nắng nóng, gió Tây Nam thổi mạnh nên tiềm ẩn nguy cơ bùng phát cháy trở lại rất cao.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN sẽ phúc tra toàn bộ hóa đơn có lượng tiền điện tiêu thụ tăng 30% so với tháng 5, theo yêu cầu của Cục Điều tiết Điện lực.
Ngày 27 tháng 6, ông Nguyễn Anh Tuấn, Cục trưởng Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương cho biết đã yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Kiểm tra, phúc tra toàn bộ hóa đơn tiền điện tháng 6 tính cho kỳ dùng tháng 5 có lượng tiêu thụ vượt 130% so với tháng trước đó.
Kết quả kiểm tra nếu phát hiện sai sót phải thoái hoàn hoặc là truy thu tiền điện để trả cho khách hàng.
Số liệu thống kê của EVN đến ngày 20 tháng 6 cho thấy hơn 7,22 triệu khách hàng sinh hoạt, tương đương với gần 28% tổng khách hàng tiêu thụ điện, cao hơn 30% so với tháng 5.
Một nhóm lừa đảo hoạt động có tổ chức với thủ đoạn tinh vi đã thực hiện chót lọt nhiều vụ rút tiền từ các ngân hàng khác nhau để chiếm đoạt tài sản của các doanh nghiệp, đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế, Công an tỉnh Phú Thọ triệt phá, bắt giữ vào tháng 12 năm 2019.
Và điều đáng nói, để thực hiện được hành vi này, nhóm đối tượng lừa đảo đã có sự tiếp tay của các cán bộ ngân hàng.
Mới đây nhất, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tỉnh Phú Thọ đã tiếp tục khởi tố, bắt giữ thêm những đối tượng là cán bộ ngân hàng có liên quan.
Đối tượng Nguyễn Lê Thanh Tú, người cầm đầu đường dây sử dụng con dấu giả, chữ ký giả của chủ tài khoản để làm các ủy nhiệm chi giả mạo qua mặt hệ thống kiểm soát của ngân hàng để thực hiện giao dịch chuyển tiền, chiếm đoạt tài sản lên tới hàng chục tỷ đồng.
Để làm được điều này, Tú đã cấu kết với đối tượng Đoàn Lê Chí Viễn là cán bộ ngân hàng BIDV chi nhánh Trường Sơn, thành phố Hồ Chí Minh để mua thông tin khách hàng với giá từ 10 đến 15 triệu trên một bộ hồ sơ.
Nhằm có được thông tin của nhiều ngân hàng khác nhau, Viễn đã lập đường dây với một số cán bộ ngân hàng khác để lấy thông tin bán cho Tú.

Tháng 6 năm 2020, quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố các đối tượng thêm tội mua bán công khai hóa trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Đây là tội danh mới trong Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, trên toàn quốc chưa khởi tố được bất cứ vụ án nào với tội danh này.
Thông qua vụ án này thì cũng có xuất hiện một số những cái thủ đoạn tội phạm có thể cũng là lần đầu tiên xảy ra tại Phú Thọ.
Nhưng tới đây có thể sẽ trở thành phổ biến.
Các đối tượng vi phạm đã sử dụng hình thức đó là mua bán thông tin tài khoản của các doanh nghiệp tổ chức mở tại ngân hàng.
Và việc mua bán này lại được thông qua việc cấu kết với nhân viên ngân hàng.
Sau đó mua hoặc là làm ra con dấu giả, tạo ra các tài liệu giả mang tên các doanh nghiệp mà chúng đã có thông tin để tiến hành các cái giao dịch chuyển tiền, sau đó chiếm đoạt.
Vụ án xảy ra lần này một lần nữa cho thấy việc quản lý giao dịch.
Quản lý tài khoản của hệ thống các ngân hàng tại Việt Nam còn nhiều kẽ hở, đặc biệt là đạo đức của mỗi cán bộ ngân hàng nếu không được chú trọng rất dễ nảy sinh ý đồ xấu.
Phòng ngừa cái hoạt động này, chúng tôi cho rằng là cái yếu tố mấu chốt rất quan trọng, yếu tố cán bộ.
Vậy là cán bộ coi như là ngân hàng, đặc biệt là cán bộ các ngân hàng thương mại hiện nay đang trực tiếp vào giao dịch với khách hàng.
Coi như là phải luôn luôn là phải có giữ vững được cái lập trường.
Cái thứ hai nữa là phải luôn luôn là phải trau dồi, coi như là phải cập nhật các cái kiến thức hoạt động ngân hàng.
Nhất là những cái tính năng và cái kỹ thuật liên quan nghiệp vụ và phòng ngừa.
Và cái thứ ba nữa là anh em cũng phải trao đổi để có cái kinh nghiệm để mình có cái phản ứng và nhận biết những cái dấu hiệu tội phạm.
Ngày 24 tháng 6, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Phú Thọ tổ chức lễ công bố quyết định khen thưởng cho tập thể và cá nhân thuộc Công an tỉnh Phú Thọ.
Trong công tác đấu tranh truy bắt tội phạm, góp phần bảo vệ an ninh, an toàn hoạt động ngân hàng.
Qua vụ án này, một lần nữa nhấn mạnh về công tác quản lý nhân sự cũng như đưa ra bài toán đối với ngành ngân hàng.
Phải tính toán tới bài toán kiện toàn hệ thống công nghệ lõi, nâng cao tính bảo mật và kiểm soát rủi ro.
Bộ Công Thương vừa có khuyến cáo các doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu nông sản sang Trung Quốc cần phải lưu ý.
Việc chính quyền tỉnh Quảng Tây Trung Quốc kiểm soát nguồn gốc và chất lượng thực phẩm.
Cụ thể, Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Nam Ninh, Quảng Tây Trung Quốc cho biết.
Chính quyền Quảng Tây đang thực hiện nghiêm chế độ quản lý hàng hóa tại các chợ, siêu thị.
Trước tình hình đó, Bộ Công Thương khuyến nghị doanh nghiệp và các hộ sản xuất nông sản, thủy sản xuất khẩu sang Trung Quốc.
Cần phải tăng cường giám sát chất lượng, chủ động phối hợp với các đối tác nhập khẩu tuân thủ nghiêm các quy định.
Về tiêu chuẩn chất lượng an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc.
Đồng thời, doanh nghiệp cần tích cực theo dõi, nắm bắt thông tin thị trường để chủ động trong việc đưa hàng lên cửa khẩu biên giới.
Qua đó góp phần giảm thiểu rủi ro và thời gian thông quan hàng hóa tại các cửa khẩu.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Tây Nguyên, nhất là trên địa bàn các tỉnh Tây Nguyên, nhất là ở Đắk Lắk đã xuất hiện loại cây trồng mới, đó là cây đàn hương.
Loại cây này được du nhập từ Ấn Độ và được quảng bá là mang lại hiệu quả kinh tế rất cao.
Trong tình trạng giá hồ tiêu, giá cà phê thấp, người trồng lâm vào cảnh nợ nần chồng chất.
Việc xuất hiện một cây đàn hương có thể giúp cho người nông.
Dân cải thiện được thu nhập hay là lại đẩy họ vào tình thế càng khó khăn thêm?
Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV tại Đắk Lắk.
Vườn cà phê của ông Ikari Hờ Huynh ở Buôn Niêng, xã Ea Nuôi, huyện Buôn Đôn.
Vườn cà phê này rộng 1,5 ha, đã hơn 20 năm tuổi, cây già cỗi, mỗi vụ thu chưa đến 2 tấn cà phê nhân.
Năm 2016, ông Ikari Howing mạnh dạn trồng sen 250 cây đàn hương vào vườn cà phê.
Hiện nay cây đàn hương phát triển khá tốt.
Sau 4 năm, chiều cao của cây đã trên 3 mét, đường kính gốc 12 cm.
Các hãng hàng không Việt đã thực hiện tổng cộng 18.623 chuyến bay, tăng 116% so với tháng trước đó và chỉ thua với cùng kỳ năm trước 38,3% sau tác động nặng nề của dịch COVID-19.
Sau giai đoạn tháng 3, tháng 4 và tháng 5 sụt giảm mạnh về số lượng các chuyến bay khai thác vì dịch bệnh COVID-19, các hãng hàng không Việt đang phục hồi thị trường nội địa một cách nhanh chóng sau dịch.
Chỉ tính riêng Vietnam Airlines đã phục hồi 120% số lượng chuyến bay nội địa so với cùng kỳ năm 2019.
Tuy nhiên, dù số chuyến bay tăng ấn tượng, doanh thu mà doanh nghiệp này ghi nhận lại chỉ bằng khoảng 50% so với cùng kỳ năm 2019 do cạnh tranh khốc liệt về giá vé.
Hiện giá vé máy bay nội địa đang ở mức đáy khi các hãng hàng không đều giảm mạnh giá để kích cầu du lịch nội địa.
Để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân và khách du lịch, sau khi công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được đảm bảo an toàn.
Bắt đầu từ đêm ngày 19 tháng 6, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội đã chính thức chạy đôi tàu SP3 vào tối thứ Sáu chạy Hà Nội Lào Cai và SP4 chạy tối Chủ nhật Lào Cai Hà Nội vào 2 ngày cuối tuần.
Tuy nhiên, sau một thời gian chạy thử, nhu cầu đi lại của nhân dân và khách du lịch bằng tàu hỏa từ Hà Nội lên Lào Cai và ngược lại.
Vì vậy tăng cao nên công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội đã quyết định tổ chức chạy đôi tàu SP3 và SP4 vào tất cả các ngày trong tuần.
Kế hoạch chạy đôi tàu SP3 và SP4 cụ thể như sau. Tàu SP3 chạy thường xuyên từ ngày 9 tháng 7 và tàu SP4 chạy thường xuyên từ ngày 10 tháng 7.
Hai tàu này sẽ chạy quay vòng từ Hà Nội lên Lào Cai và ngược lại.
Thông tin từ chi nhánh khai thác đường sắt Lào Cai cho biết, trong giai đoạn đầu khôi phục chạy thường xuyên đôi tàu du lịch SP3 và SP4 Hà Nội Lào Cai.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội sẽ áp dụng giá vé ưu đãi chỉ với 260.000 đồng.
Một vé giường nằm, điều hòa và tổ chức bán vé trực tiếp tại các ga đường sắt và bán trực tuyến trên mạng Internet.
Kể từ ngày hôm nay 28 tháng 6, khách hàng mua xe ô tô sản xuất và lắp ráp ở trong nước sẽ được giảm 50% lệ phí trước bạ.
Với mức thuế trước bạ hiện hành từ 10 đến 12% tùy theo địa phương, kể từ ngày hôm nay cho tới cuối năm, mức phí này chỉ còn từ 5 đến.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng cục Thuế đã có công điện chỉ đạo các chi cục thuế thực hiện ngay nghị định vừa ban hành.
Như vậy là kể từ ngày hôm nay 28 tháng 6 tới ngày 31 tháng 12 năm 2020, khi đi mua xe, người tiêu dùng sẽ tiết kiệm thêm vài chục triệu đồng đối với dòng xe rẻ nhất.
Và từ 200 đến 300 triệu đồng đối với các dòng xe đắt nhất được sản xuất, lắp ráp tại Việt Nam.
Đây là biện pháp kích cầu tiêu dùng của chính phủ cũng nhằm để tháo gỡ khó khăn cho ngành ô tô trong bối cảnh dịch covid.
Bởi theo.
Tính toán của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô VAMA, 5 tháng đầu năm nay, sản lượng xe ô tô của toàn ngành đã giảm 30% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và.